Mặc dù không được cấp giấy phép khai thác cát trên thượng nguồn sông Đồng Nai, đoạn đi qua tỉnh Bình Phước.
Nhưng nhiều tàu hút cát vẫn hoạt động công khai, gây sạt lở nghiêm trọng hai bên bờ sông và ảnh hưởng đến người dân nơi đây.
Từ đầu năm đến nay, ngành chức năng tỉnh Bình Phước đã phát hiện 24 tàu khai thác cát trái phép.
Xử phạt 19 tàu với hơn 450 triệu đồng và có 5 tàu đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác cát vẫn xảy ra. Được biết, sông Đồng Nai đoạn qua huyện Bù Đăng có chiều dài gần 20 km.
Những năm qua, tình trạng khai thác cát trái phép đã làm thay đổi dòng chảy, sạt lở hai bên bờ sông.
Tác động xấu đến môi trường và ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất, đời sống và tính mạng người dân nơi đây.